Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, dẫn đầu đoàn công tác Trung ương.
Làm việc với tỉnh Đồng Nai về tình hình phát triển kinh tế xã hội và xây dựng nông thôn mới trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, cùng với ghi nhận đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Đồng Nai đã đạt được.
Trong phát triển kinh tế xã hội, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ lưu ý, Đồng Nai cần chú trọng quan tâm.
Giải quyết nhu cầu chăm sóc sức khỏe, các thiết chế công đoàn, qua đó hướng đến phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, kinh tế Đồng Nai trong năm 2018 tiếp tục tăng trưởng cao, đạt 8,1.
GRDP bình quân đầu người khoảng 104 triệu đồng, thu hút đầu tư nước ngoài đạt hơn 1,9 tỷ đô la Mỹ.
Có 3.520 số doanh nghiệp thành lập mới với tổng số vốn đăng ký hơn 32.000 tỷ đồng.
133 trên 133 xã của tỉnh Đồng Nai đã đạt chuẩn nông thôn mới.
Địa phương đang hướng đến đơn vị cấp tỉnh được công nhận hoàn thành xây dựng nông thôn mới trong năm 2020.